Thưa quý vị, trong 11 tháng của năm 2021, trên địa bàn cả nước đã xảy ra 2.048 vụ cháy.
Hơn 40% trong số đó đã xảy ra tại nhà dân và nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Và để tăng cường công tác phòng ngừa, ngăn chặn, kiềm giảm cháy nổ và thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Tại các hộ gia đình, Bộ Công an đã tiếp tục duy trì thực hiện cao điểm tuyên truyền, kiểm tra về phòng cháy chữa cháy.
Đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà ở để kết hợp sản xuất, kinh doanh, đảm bảo tuyệt đối an toàn cháy nổ trong những tháng cuối năm.
Địa bàn quận Hoàng Mai, Hà Nội, không khó để bắt gặp loại hình nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh như thế này.
Như cửa hàng giặt là này, với diện tích hơn 20 m hai, song xung quanh chất đầy chăn ga và quần áo của khách hàng.
Dây điện thì đấu nối chằng chịt, hàng hóa thì đặt ngay sát ổ điện, thiết bị điện, trong khi yêu cầu tối thiểu về khoảng cách là.
trong khi yêu cầu tối thiểu về khoảng cách là năm m
Khu vực có chất cháy và dẫn tới là xảy ra những vụ cháy nhà như vậy. Bình chữa cháy đóng vai trò quan trọng khi sự cố mới phát sinh.
Song nhìn xung quanh, việc trang bị này hầu như là không có.
Theo quy định, các cửa hàng kinh doanh tùy theo diện tích sử dụng phải trang bị ít nhất một bình chữa cháy.
Lối thoát nạn, cánh cửa để cứu tính mạng khi sự cố xảy ra, đã bị phá vỡ cấu trúc và được tận dụng triệt để như thế này.
Qua các vụ cháy xảy ra trong thời gian qua.
Lối thoát nạn đều bị bịt kín.
Dẫn tới những hậu quả đau lòng.

nói chung là cái nhu cầu của phòng cháy chữa cháy là đảm bảo an toàn cho mọi người và cũng chính là bản thân em tôi
Và đặc biệt là khu vực cầu thang trong nhà là không bố.
thì tôi thấy là nói chung là như cơ sở mình thì cần bổ sung thêm để đảm bảo an toàn cho mọi người và những người xung quanh
Thì tôi thấy là còn nói chung là như cơ sở mình thì cần phải bổ sung thêm để đảm bảo an toàn cho mọi người và những người xung quanh, nhất là mình đầu tiên.
Thời gian cận Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sẽ tiếp tục tăng cường tuyên truyền, kiểm tra công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Hướng dẫn người dân ký cam kết đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Với những lỗi vi phạm đã được nhắc nhở, phúc tra mà không khắc phục sẽ xử lý nghiêm theo quy định.
Xin được tiếp tục với những tin tức về an ninh kinh tế.
Liên tiếp ba vụ vận chuyển sản phẩm động vật không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với công an thị xã Mỹ Hào.
Và đội quản lý thị trường số 4, Cục Quản lý thị trường phát hiện.
Tại tổ dân phố Lỗ Xã, phường Nhân Hòa, thị xã Mỹ Hào, lực lượng chức năng phát hiện.
Trịnh Duy Chức sinh năm 1984 ở phường Nhân Hòa, thị xã Mỹ Hào, điều khiển xe ô tô vận chuyển.
kg thịt lợn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tiếp đó, tại xã Lạc Đạo và xã Chỉ Đạo, huyện Văn Lâm, lực lượng chức năng liên tiếp phát hiện.
Kg mỡ lợn đã bốc mùi hôi thối và 1.100 kg lòng lợn không đảm bảo.
Vệ sinh an toàn thực phẩm. Hiện cơ quan chức năng đã hoàn thiện hồ sơ xử lý vi phạm.
Và tiêu hủy toàn bộ số sản phẩm động vật nêu trên.
Càng gần Tết Nguyên đán thì nhu cầu về hàng hóa càng tăng cao nên tình hình kinh doanh.
Vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc cũng diễn biến phức tạp.
Lực lượng liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang đã vừa phát hiện và bắt quả tang.
Một xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tổng trị giá hàng hóa khoảng 400 triệu đồng.
Trưa ngày 23 tháng 12, tại khu vực ấp Tân Biên, xã An Nông, huyện Tịnh Biên.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tài xế Dương Văn Giang, trú tại huyện Châu Phú.
Điều khiển xe ô tô tải có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có chở 14 bịch phụ da nhãn mác nước ngoài.
Phi thùng hóa chất xuất xứ từ nước ngoài và không có nhãn hiệu.
Trên 5.300 sản phẩm giày, dép, túi xách, ba lô, băng keo không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Giang không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Công an huyện Tịnh Biên đã lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng hàng hóa để tiếp tục điều tra, xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, đội cảnh sát điều tra về kinh tế và chức vụ công an quận Bắc Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội vừa triệt phá thành công chuyên án mang bí số 236G, sản xuất buôn bán hàng giả.
Là thực phẩm xảy ra tại phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Bắt giữ bốn đối tượng với thủ đoạn tinh vi là phù phép những viên xê sủi thành những thực phẩm chức năng.
Để bảo vệ sức khỏe, lừa bán cho người tiêu dùng.
Những thủ đoạn tinh vi nhằm che mắt và để kiếm lợi trên sức khỏe của người tiêu dùng.
Đây là gần 1.000 hộp thực phẩm chức năng dạng viên sủi được làm giả.
Đang đưa ra thị trường tiêu thụ thì bị công an quận Bắc Từ Liêm thu giữ.
Dù có bao bì, nhãn mác giống với hàng thật.
Thế nhưng sản phẩm bên trong lại không phải thực phẩm chức năng mà chỉ là những viên xê sủi.
Từng có tiền án về tội cướp giật, đối tượng này đi thu mua xe sủi trôi nổi trên thị trường.
Sau đó về bóc sạch nhãn mát, dán tem nhãn giả rồi đóng hộp bán ra thị trường.
Dù tất cả nguyên liệu để tạo ra một sản phẩm giả như thế này chỉ có giá khoảng 15.000 đồng.
Thế nhưng khi bán ra với giá của hàng thật, các đối tượng có thể thu lợi bất chính gấp hàng chục lần.
Qua tìm hiểu trên In tơ nét được biết sản phẩm bán chạy, tôi đã lên mạng tự tìm hiểu công thức.
Tự tìm hiểu công thức và thuê in, nhờ in gửi giao dịch qua mạng để nhận cái hộp in về tự làm ra sản phẩm.
Phần chính là xê sủi thôi ạ. Xê sủi mua về xong rồi dán nhãn vào thôi ạ.
Khám xét khẩn cấp tại cơ sở sản xuất của đối tượng.
Cơ quan chức năng tiếp tục thu giữ 1.000 bộ tem nhãn giả.
Các loại giấy hướng dẫn sử dụng sản phẩm giả.
Cùng với đủ loại dụng cụ đóng gói bao bì.
Dù công cụ đơn giản, thô sơ, các loại xê sủi được sử dụng để phù phép thành thực phẩm chức năng.
Cũng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thế nhưng vì lợi nhuận tranh lệch quá cao.
Nên vẫn có một số đối tượng bán lẻ sẵn sàng nhập về để bán lại cho người tiêu dùng.
Dù biết rõ đây là hàng giả.
Sản phẩm này là sản phẩm nhái lại của công ty ạ.
Mua với giá thành nó rất là rẻ.
Thì em chỉ biết là nó sinh sổi bình thường ạ.
Sao lại biết là dê sùi? Ờ.
Tại vì cái viên xê sủi này nó cũng giống như viên xê sủi khác ở ngoài thị trường.
cái viên vitamin c khác
Viên vitamin C khác rồi. Tại vì dịch Covid cũng khó khăn ấy.
Là em muốn kiếm thêm thu nhập để nuôi con ạ. Bên.
Lấy xe sủi để đánh lừa người tiêu dùng.
Thế nên màu cam của viên xê sủi cũng khác hẳn với màu vàng nhạt của thực phẩm chức năng.
Một số chi tiết in trên bao bì của hàng giả cũng không đầy đủ.
Chi tiết như hàng thật.
Thế nhưng lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Khách hàng thường đặt mua qua mạng.
Khó có thể kiểm chứng trực.
Đến 13 h 30 phút trưa ngày hôm nay.
Cả nước đã tiêm hơn 143,5 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Có 21 trên tổng số 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ đủ liều vaccine cho dân số từ 18 tuổi trở lên đạt trên.

Trên tổng số 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ đủ hai liều từ 70 đến dưới 90%.
Tám trên tổng số 63 tỉnh thành phố còn lại có tỷ lệ bao phủ đủ hai liều dưới 70%.
Về triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Bộ Y tế cho biết các tỉnh thành phố đã triển khai tiêm được trên 10,3 triệu liều.
Trong đó có 7 triệu mũi một và 3,3 triệu mũi hai.
Bộ Y tế chỉ đạo các địa phương khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người dân trong độ tuổi chỉ định.
Đặc biệt, Bộ lưu ý việc ưu tiên tiêm chủng cho người từ 50 tuổi trở lên, người mắc bệnh nền. Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản kiến nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét chỉ đạo Bộ Công Thương.
Có biện pháp điều phối, tiết giảm nguồn khí công nghiệp cung cấp cho ngành sản xuất thép.
Trong 3 tháng tới, nhất là thời gian Tết Nguyên đán năm hai nghìn hai mươi.
Việc này để bảo đảm có nguồn cung ứng oxy y tế cho các cơ sở y tế tại tp hcm.
Cũng như các tỉnh nhằm đáp ứng nhu cầu điều trị kịp thời cho bệnh nhân covid mười chín.
Theo Ủy ban nhân dân tp Hcm, hiện nay số lượng bệnh nhân mắc covid mười chín.
Cần điều trị có xu hướng tăng nhanh nên nhu cầu sử dụng oxy y tế tại các bệnh viện.
Phục vụ điều trị covid mười chín tăng cao. Hiện các cơ sở y tế đang điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Tại tp hcm sử dụng khoảng 170 tấn oxy lỏng một ngày.
Dự báo trong thời gian tới cần khoảng 350 tấn oxy lỏng một ngày.
Trong khi đó, hiện chỉ có 5 đơn vị có khả năng cung cấp cho tp hcm.
Với lượng oxy lỏng có thể cung cấp là khoảng 150 tấn một ngày.
Với lượng oxy cung cấp cho y tế hiện nay thì chỉ chiếm tỷ.
Trọng thấp, có nguy cơ cao xảy ra tình trạng thiếu hụt oxy y tế trong thời gian tới.
Liên quan đến việc này, Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết Bộ Y tế đã có công văn.
Gửi các hiệp hội, doanh nghiệp sản xuất và phân phối oxy y tế tại miền Nam.
Trong việc tăng cường sản xuất, cung ứng oxy y tế phục vụ phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Thanh Lan, 40 tuổi, để điều tra làm rõ về hành vi đe dọa giết người và tàng trữ vũ khí quân dụng.
Trước đó vào trưa ngày 6 tháng 12, đối tượng Nguyễn Thanh Lan đến gia đình bà Phạm Thị Thủy ở xã An Viễn, huyện Trảng Bom.
Chửi bới, đe dọa giết cả gia đình bà Thủy nếu không gặp được con bà là chị Nguyễn Thị Y Khoa, vợ cũ của Lan đã ly dị.
Không những vậy, Lan còn dùng dao mang theo chém nhiều nhát vào cổng và dùng chậu cây cảnh ném vào nhà bà Thủy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chiều ngày 7 tháng 12, lực lượng công an đã tiến hành bắt khẩn cấp Lan khi đối tượng đang ở gần nhà bà Thủy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, thu giữ một khẩu súng, một hộp tiếp đạn, 32 viên đạn màu vàng đồng, một dao tự chế.
Tại cơ quan công an, Lan đã cúi đầu nhận tội và khai nhận mua khẩu súng tại Campuchia với giá 8 triệu đồng để phòng thân.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên án đối với các bị cáo trong vụ án giả mạo trong công tác xảy ra tại trường Đại học Đông Đô.
Tòa tuyên phạt bị cáo Dương Văn Hòa, cựu hiệu trưởng Đại học Đông Đô, 12 năm tù về tội giả mạo trong công tác.
Cùng tội danh, hai cựu hiệu phó Đại học Đông Đô là Trần Kim Oanh và Lê Ngọc Hà lần lượt bị tuyên 10 năm tù giam và 9 năm tù giam.
Các bị cáo còn lại bị tuyên từ 12 tháng tù treo đến 6 năm tù giam.
Tòa cũng tuyên truy thu số tiền.
Một tỷ đồng thu lợi bất chính từ các hành vi phạm tội được xác định đã nộp về quỹ của trường Đại học Đông Đô.
Cơ quan tố tụng cho biết chủ mưu của vụ án là Trần Khắc Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Đại học Đông Đô.
Tuy nhiên hiện Hùng đang trốn truy nã nên cơ quan điều tra sẽ xử lý khi bắt được bị can này.
Liên quan đến đường dây đánh bạc xuyên quốc gia hơn 2.100 tỷ đồng, Cục Cảnh sát Hình sự cho biết đã bước đầu làm rõ vai trò thủ đoạn của các đối tượng trong đường dây, tạm giữ hình sự 16 đối tượng do Nguyễn.
Điền, tức Điền Khều, sinh năm 1975, quê thành phố Hải Phòng, trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu để điều tra mở rộng.
Cơ quan công an xác định từ đầu năm 2020, Điền lấy tài khoản trên trang web cá cược bóng88.com cấp master.
Từ đại lý cấp trên về chia ra nhiều tài khoản khác nhau.
Sau đó Điền giao cho các địa lý cấp dưới gồm Phạm Minh Tiến, Phan Minh Hùng, Trần Hải Hưng, Phan Hòa Bình.
Để tổ chức đánh bạc, đánh bạc trên mạng internet dưới nhiều hình thức, chủ yếu là cá độ bóng đá.
Tiếp đó, Tiến giao lại cho một số đối tượng chia thành nhiều tài khoản nhỏ khác để quản lý.
Và chịu trách nhiệm tính toán, giao nhận tiền thắng thua với các con bạc.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự, đây là băng nhóm phạm tội hoạt động có tổ chức do các đối tượng hình sự.
Ở phía Bắc điều hành xuyên quốc gia Việt Nam Campuchia, tập trung chủ yếu tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Sau một thời gian xác lập chuyên án và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Phòng An ninh mạng Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá một đường dây cá độ bóng đá.
Hoạt động rất tinh vi, có sự liên kết giữa nhiều đối tượng, số tiền giao dịch mỗi ngày lên tới hàng tỷ đồng.
Đường dây này do đối tượng Nguyễn Ngọc Hải sinh năm 1971 và Trần Lập sinh năm một nghìn chín trăm.
Đều trú tại huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắc cầm đầu tổ chức.
Hai đối tượng này cùng một số đối tượng khác thường lấy các tài khoản cá độ bóng đá ở các địa phương khác.
Rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản giao cho các con bạc cá cược.
Phương thức thủ đoạn hoạt động rất kín đáo, tinh vi.
Số đối tượng này đều có quan hệ họ hàng với nhau nên câu kết chặt chẽ, có phân chia vai trò từng đối tượng.
Các đối tượng thường giao dịch chính trong việc tổ chức đánh bạc là sử dụng mạng xã hội như Zalo, Messenger, Viber.
Để trao đổi nhằm đối phó với cơ quan công an.
Các đối tượng còn móc nối với một số đối tượng tỉnh ngoài cá độ bóng đá trên mạng internet.
Bước đầu đã làm rõ tính đến thời điểm bị triệt phá, tổng số tiền giao dịch trong đường dây này là khoảng 380 tỷ đồng.
Thưa quý vị, để bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch trong mùa Giáng sinh năm nay.
Lực lượng công an đã chủ động triển khai các phương án, tuyệt đối không để xảy ra các tình huống bị động bất ngờ.
Bảo đảm cho người dân đón Giáng sinh trong an lành, bình yên.
Khu vực nhà thờ lớn Hà Nội, ngay từ đầu giờ chiều đã có rất đông người dân tụ tập tại đây.
Và mục đích chính là để chụp ảnh lưu giữ khoảnh khắc.
Đủ mọi lứa tuổi, thậm chí là không đeo khẩu trang như thế này.
Lực lượng công an đã liên tục nhắc nhở, yêu cầu người dân không tụ tập đông người.
Ngoài việc cắm chốt, phân luồng giao thông, lực lượng công an đã bố trí các tổ tuần tra.
Kiểm soát đến từng hộ kinh doanh để nhắc nhở, tuyên truyền công tác phòng chống dịch.
Tuyệt đối không để tình trạng lấn chiếm vỉa hè, tụ tập đông người.
Tôi thấy rằng cái dịp Noel này, quận, phường đều có những cái chủ trương tôi thấy rất là đúng.
Vì bây giờ dịch bệnh thì cũng đang rất là căng thẳng.
Bản thân tôi là người dân, tôi rất là chấp hành những cái mà chủ trương của quận phường đưa ra.
Chẳng hạn như là hôm nay này là 5 giờ chúng tôi sẽ chấp hành.
Chúng tôi đóng cửa, không kinh doanh để tránh tụ tập.
Mà cái tụ tập này thì để làm sao giảm bớt cái nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch, lực lượng công an đã tăng cường bố trí các tổ tuần tra lưu động.
Đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm trong ngày lễ Noel.
Để người dân đón Giáng sinh trong an lành, bình yên.
Công an thành phố, công an quận tăng cường.
Cho công an phường lực lượng trinh sát mật phục.
Bố trí vào các tuyến điểm bên trong khu vực bảo vệ.
Cũng như bên ngoài các điểm công cộng liền kề để đảm bảo công tác phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm trộm cắp tài sản móc túi.
Để đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh.
Từ 17 h 30 ngày hôm nay, 24 tháng 12.
Các tuyến phố Nhà Trung, Quang Trung, nhà thờ Lý Quốc Sư.
Ấu Triệu, Ngõ Huyện, Thọ Sương, Chân Cầm sẽ bị cấm đường.
Những người được vào trong khu vực cấm đường là những người đang cư trú trong khu vực bảo vệ.
Những người có giấy mời của nhà thờ lớn.
Do đó, người dân cần chủ động nắm thông tin để thuận tiện cho việc di chuyển của mình.
tiếp theo chương trình mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống hai mươi bốn trên bảy
Mở đầu bản tin sẽ là những cập nhật về an ninh trật tự.
Trong ngày hôm nay 24 tháng 12, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Văn Bành.
Tuổi quê tỉnh An Giang để điều tra làm rõ hành vi tàn trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, rạng sáng ngày 23 tháng 12, lực lượng phối hợp đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an huyện Nhân Trạch và công an xã Long Thọ bắt quả tang Bành đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trên địa bàn ấp 2 xã Long Thọ, thu giữ một gói ma túy đá.
Làm việc với công an, Bành khai nhận bản thân nghiện ma túy nên đến huyện Long Thành mua gói ma túy trên.
Của một đối tượng chưa rõ lai lịch về để sử dụng thì bị bắt.
Trong trưa hôm nay, tại một căn hộ trên tầng 12 của chung cư Techco, phường Tân Thới Nhất, quận 12.
Thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ cháy. Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã có mặt giải cứu 6 người xuống đất an toàn.
Trong đó hai người phải đưa vào bệnh viện cấp cứu do hít nhiều khói vào người.
Thông tin ban đầu khoảng 10 giờ, đám cháy xuất phát từ căn hộ tầng 12 lốc C, chung cư Techco trên đường Phan Văn Hớn.
Do vị trí cháy nằm trên cao nên người dân không thể tiếp cận tìm cách dập lửa tại chỗ.
Ngay lập tức, ban quản lý chung cư báo cho lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp đến ứng cứu.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 12 cùng đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 3.
Điều 16 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác dập lửa.
Lực lượng chức năng đã tiếp cận bằng thang bộ cứu được 6 người ra khỏi đám cháy, đưa xuống đất an toàn.
Trong đó hai người được đưa đi bệnh viện trong tình trạng nhẹ do hít phải khói.
Một người thoát nạn cho biết đang ở trong nhà thì nghe mọi người la hét om sòm nên mở cửa ra xem.
Thì biết cháy chung cư, lập tức chạy thang bộ xuống đất.
Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng nhiều tài sản bên trong căn hộ bị thiêu rụi.
Theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy, nguyên nhân ban đầu được xác định có thể do một cháu 12 tuổi.
Tự đốt ghế sofa trong căn hộ dẫn đến hỏa hoạn.
Chuyển sang những thông tin khác, nhân dịp Giáng sinh và đón chào năm mới, từ ngày 20 đến ngày 24 tháng 12.
Lãnh đạo công an Đồng Nai đã đến thăm tặng quà chúc mừng tòa giám mục giáo phận Xuân Lộc.
Các linh mục giáo xứ và đồng bào Công giáo trên địa bàn tỉnh.
Tại các điểm đến.
Lãnh đạo công an tỉnh đã gửi lời chúc mừng Giáng sinh an lành hạnh phúc đến giám mục.
Các vị linh mục, chức sắc, tu sĩ cùng toàn thể đồng bào Công giáo.
Đồng thời gửi lời cảm ơn đến giám mục, các linh mục, hội đồng mục vụ, các giáo xứ.
Đã cùng với chính quyền làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian tới, lãnh đạo ngành công an mong muốn tòa giám mục, các giáo xứ phối hợp chặt chẽ.
Với cấp ủy chính quyền để xây dựng tỉnh Đồng Nai ngày càng phát triển.
Trong đó quan tâm đến công tác đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn sự bình yên trên địa bàn.
Bày tỏ niềm vui mừng được đón tiếp đoàn công tác, giám mục, các linh mục đã gửi lời cảm ơn.
Đến cán bộ chiến sĩ công an Đồng Nai thời gian qua đã luôn đồng hành giúp đỡ nhân dân nói chung.
Đồng bào Công giáo nói riêng trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Hỗ trợ phát triển kinh tế, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Còn sáng nay 24 tháng 12 tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã diễn ra buổi hội thảo khoa học với chủ đề.
Ứng dụng kinh tế tuần hoàn vì mục tiêu tăng trưởng xanh, phát triển bền vững.
Hội thảo nhằm bảo vệ môi trường từ việc tuần hoàn.
Sử dụng rác thải tái chế trong hoạt động sản xuất tại Việt Nam.
Góp ý kiến tại hội thảo, Phó giáo sư tiến sĩ Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tăng trưởng xanh, phát triển bền vững là làm sao để rác thải phải bằng không.
Tức là tái chế rác thải và sử dụng được các sản phẩm từ tái chế.
Để làm được điều này, con người phải thay đổi tư duy phát triển kinh tế truyền thống.
Như khai thác, sản xuất, xử lý mà cần chuyển sang chu trình khép kín.
Với tất cả các tài nguyên được sử dụng.
Cụ thể trong thiết kế sản phẩm phải tăng hoặc kéo dài thời gian sử dụng.
Có chế độ bảo trì, sửa chữa, tái sử dụng, tái sản xuất, tân trang và tái chế lâu dài.
Đối với các doanh nghiệp, nhà sản xuất, để thực hiện thành công mục tiêu tăng trưởng xanh.
Phát triển bền vững cần chú trọng đến nguyên tắc của nền kinh tế tuần hoàn.
Bằng cách giảm sự phụ thuộc vào các nguồn tài nguyên không tái tạo và giảm thiểu chất thải.
Ngoài ra, theo các chuyên gia tăng trưởng xanh, phát triển bền vững còn phải chú trọng.
Đến các yếu tố như thiên tai, lũ lụt, biến đổi khí hậu, dịch bệnh.
Cần phát triển các nguồn năng lượng từ thiên nhiên như năng lượng mặt trời.
Năng lượng gió, phát triển hướng ra biển.
Mặt khác, đặc biệt đối với người dân cần nâng cao nhận thức đối với các biện pháp bảo vệ môi trường.
Nên từ chối các sản phẩm không đạt chuẩn về đảm bảo môi trường, phân loại rác thải, chất thải ngay từ gia đình.
Do Sở Du lịch tp hcm tổ chức, sự kiện kéo dài từ ngày 24 đến ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Tuần lễ du lịch hướng đến mục tiêu quảng bá hình ảnh vùng đất con người, bản sắc văn hóa.
Các dịch vụ du lịch và ẩm thực đặc trưng của thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đó truyền niềm tự hào và tình yêu dành cho thành phố Hồ Chí Minh đến với người dân.
Cũng như truyền cảm hứng du lịch và khám phá điểm đến thành phố Hồ Chí Minh.
Đến du khách trong nước và quốc tế, góp phần phục hồi ngành du lịch thành phố sau đại dịch.
Cũng như hỗ trợ các doanh nghiệp triển khai các chương trình kích cầu du lịch cuối năm.
Trong điều kiện thích ứng an toàn với dịch Covid-19.
Phát biểu tại sự kiện, bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết.
Để tuần lễ du lịch không chỉ dừng lại ở giới hạn thời gian 7 ngày.
Hướng đến việc trở thành sự kiện thường niên của người dân thành phố và du khách gần xa.
Các sở ngành thành phố Thủ Đức, 21 quận huyện tập trung cho công tác phát triển sản phẩm du lịch theo hướng.
Mỗi quận huyện có ít nhất một sản phẩm du lịch đặc trưng để thu hút khách du lịch.
Xem đây là chìa khóa động lực gia tăng sự hấp dẫn của điểm đến.
Theo Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, cùng với sự thành công của Ngày hội du lịch thành phố năm 2021.
Tuần lễ du lịch được kỳ vọng sẽ là bước chạy đà cho sự phục hồi và phát triển mạnh mẽ.
Của ngành du lịch tp hcm nói riêng và du lịch Việt Nam nói chung trong năm 2022, góp phần hiệu quả vào sự.
Phát triển kinh tế xã hội của đất nước. Đồng thời, tuần lễ du lịch cũng được định hướng trở thành sự kiện thường niên được mong đợi của người dân thành phố cũng như khách du lịch trong và ngoài nước.
Trong hôm nay 24 tháng 12, Sở Y tế tp Hcm có báo cáo về hai trường hợp tử vong.
Sau khi làm đẹp ở quận Tân Phú và quận 1.
Cả hai bệnh nhân này đều tử vong tại Bệnh viện Nhân dân 115 sau khi làm thẩm mỹ.
Tại hai cơ sở làm đẹp trên địa bàn thành phố.
Ngày 7 tháng 12, sau khi nhận được thông tin từ Bệnh viện Nhân dân 115.
Về hai nữ bệnh nhân tử vong sau khi thực hiện dịch vụ thẩm mỹ.
Tại các cơ sở thẩm mỹ trên địa bàn quận Tân Phú và quận 1, Sở Y tế đã khẩn trương kiểm tra xác minh.
Vụ thứ nhất là nữ khách hàng 30 tuổi, là học viên của cơ sở thẩm mỹ viện Vera, số 104 Nguyễn Công Trứ, quận 1.
Người này phẫu thuật nâng mũi hút mỡ bụng tại thẩm mỹ viện Vera và tử vong sau đó 24 giờ.
Vụ thứ hai, bệnh nhân 24 tuổi tử vong khi trị mụn tại cơ sở spa Diệp Clinic.
Tại địa chỉ 320 18 đường Độc Lập, phường Tân Quý, quận Tân Phú.
Sở Y tế đã tiến hành niêm phong hồ sơ bệnh án đối với hai trường hợp để phục vụ cho công tác điều tra.
Hiện cả hai vụ việc trên đã được các cơ quan điều tra quận Tân Phú và quận 1 thụ lý.